Kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay và ngày mai, một khối khí lạnh ở phía Bắc sẽ di chuyển xuống nước ta.
Vì thế nhiệt độ từ ngày mai ở Đông Bắc Bộ sẽ giảm dần.
Cao nhất ngày mai phổ biến từ 23 đến 25 độ.
Khoảng chiều và tối ngày mai sẽ có mưa và mưa nhỏ.
Trong hai ngày mùng 7 và mùng 8, nhiệt độ sẽ giảm lần lượt là 2 đến 3 độ, trời chuyển rét trở lại.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trong những ngày tới chỉ có mưa vài nơi.
Ngày mai trời nắng gián đoạn với mức nhiệt cao nhất phổ biến là 24 hai mươi bảy độ.
Riêng ở khu Tây Bắc trời vẫn oi nóng, cục bộ có nắng nóng.
Trong các ngày mùng 7 và mùng 8, do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Nên ngoại trừ khu Tây Bắc trời sẽ chuyển rét, ở các tỉnh còn lại thuộc phía Tây Bắc Bộ.
Đối với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, mức nhiệt cao nhất ngày mai là 32 đến 34 độ.
Trong đó Thanh Hóa và Nghệ An phổ biến không quá 30 độ.
Sang 2 ngày tiếp theo.
Nhiệt độ sẽ giảm khoảng 4 đến 5 độ trên cả khu vực, trời chuyển lạnh ở phần phía Bắc.
Xuống đến khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết chủ yếu không mưa, ngày trời nắng.
Nhiệt độ ngày mai ít thay đổi, cao nhất phổ biến từ 30 đến 33 độ.
Sau đó sang ngày mùng 7 và mùng 8, nhiệt độ sẽ giảm chậm mỗi ngày một độ.
Tại khu vực Tây Nguyên, thời tiết trong 3 ngày tới vẫn duy trì ổn định, ít mưa.
Chủ yếu xảy ra vài nơi về tối và đêm.
Ban ngày trời nắng.
Dự báo nhiệt độ cao nhất trong ngày tại Tây Nguyên giao động trong khoảng 31 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Các tỉnh Nam Bộ trong 3 ngày tới không có mưa, ngày nắng nhiều.
Riêng khu vực miền Đông Nam Bộ có nắng nóng diện rộng.
với mức nhiệt cao nhất là ba mươi năm đến ba mươi bảy độ trong hai ngày tới
Đến 37 độ trong 2 ngày.